17 giờ chiều ngày hôm nay thì một chiếc xe khách chở 34 người lưu thông trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn qua km 5+300 thuộc xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã bốc cháy dữ dội.
Thời điểm trên thì xe khách 51B18999 do tài xế Hồ Xuân Vinh điều khiển.
Đang lưu thông thì phát hiện lửa bốc lên từ phía sau xe rồi bùng phát dữ dội.
Tài xế và 34 hành khách đã kịp thoát ra ngoài an toàn.
Lực lượng công an đã có mặt để điều tiết giao thông và tiến hành chữa cháy.
Trước đó thì sáng cùng ngày cũng trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai, một chiếc xe tải cũng đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Không có thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân hai vụ cháy đang được điều tra làm rõ.